thứ hai nữa là chúng ta sẽ đảm bảo an toàn cho đối
sau khi bán đi tính lại chúng tôi cho phương pháp cử chủ nhà mình lên để thay cái điều kiện điều hòa

và yêu cầu thay cái điều kiện sử dụng khác được
Khi nào Triệu Văn Hải dừng chân tại địa điểm như nhà nghỉ, khách sạn thì lúc đó mới được bắt đối tượng. Và việc bắt phải đảm bảo an toàn. Và lúc này mọi di biến động của Hải đều nằm trong tầm kiểm soát.

Trước những tài liệu cơ quan công an thu thập được, Triệu Văn Hải đã khai nhận.
Trưa ngày 30 tháng 8 năm 2018, sau khi từ cơ quan đi trực về, Hải cùng với vợ là chị Đặng Thị Hiếu ăn cơm xong.
Hai người có xảy ra mâu thuẫn, sau đó Hiếu có dùng dao tiến đến Hải và dọa cắt của quý của Hải để Hải đỡ phải đi lăng nhăng.
Thế vậy Hải liền xông tới đẩy.
Hiếu ngã ngửa, đập đầu xuống đất, đấm đá, đạp lên ngực và dùng tay bóp cổ vợ cho đến chết.
Sau khi biết Hiếu đã chết, Hải lấy giấy bút và viết lại mấy chữ nguệch ngoạc với nội dung là chính tay Hải đã dùng tay bóp cổ vợ đến chết.
Thấy xác Hiếu đã cứng, Hải lôi vào nhà vệ sinh để rửa máu.
Tiếp theo Hải dùng dây giày thể thao buộc, kéo gập chân người của Hiếu lại, cho vào bao tải đựng chăn.
Rồi dùng chiếc xe máy Way Alpha của Hiếu đưa đến cầu sông Mãng thuộc địa phận phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng để vứt xuống sông.
Sau đó Hải dùng chiếc xe máy Way Alpha làm phương tiện bỏ trốn.
Và đến sáng ngày 31 tháng 8 năm 2018, Hải đã đem bán chiếc xe máy trên cho một hiệu cầm đồ thuộc phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn với giá 11 triệu 500 ngàn đồng.
Hải dùng số tiền trên để phục vụ cho việc lẩn trốn, cho đến thời điểm bị phát hiện, bắt giữ sau 8 ngày lẩn trốn. Dậy vùng dậy đầu lên thì thấy hắn cầm cần còn con dao xuống như thế, cầm con dao bên này xuống bực bực như thế, mình bảo ôi rồi cái cô này làm kiểu nào thế thì mình.

hải dùng chiếc xe máy wayanfa để phục vụ cho việc lẩn trốn